Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Có 2 864 trẻ đang điều trị.
Ngày 20 tháng 9.
Có 2 350 trẻ điều trị.
Ngày 22 tháng 9.
Đã có hơn 3.700 bệnh nhi đang điều trị.
Nhóm trẻ dưới 18 tuổi.
Hiện nay chưa được trích ngừa.
Nên rất cần cộng đồng thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn.
Bên cạnh đó.
Thành phố hiện có 344 phụ nữ mang thai.
Đang điều trị covid mười chín.
Đây là nhóm đã được Bộ Y tế cho phép.
Trích ngừa vaccine cho những trường hợp mang thai.
Từ 13 tuần tuổi.
Để đảm bảo vaccine trích ngừa cho thai phụ.
Sở Y tế vừa phân bổ hơn 100.000 liều.
Theo nhu cầu của các bệnh viện có khoa sản.
Để phục vụ phụ nữ mang thai.
Trước tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp khuyến cáo.
Cộng đồng dù đã được trích vaccine.
Nhưng vẫn phải tuân thủ phòng bệnh.
Theo nguyên tắc 5K.
Bảo vệ trẻ em trước nguy cơ nhiễm bệnh.
Và ưu tiên trích cho phụ nữ mang thai.
Sở Y tế tp hcm.
Vừa có văn bản gửi.
Ủy ban nhân dân tp hcm.
Kiến nghị cho phép lĩnh vực thẩm mỹ.
Được hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 10.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã chỉ đạo tạm dừng các hoạt động thẩm mỹ.
Thực hiện tại các cơ sở như bệnh viện.
Phòng khám đa khoa, chuyên khoa.
Kể từ ngày 31 tháng 5.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong quá trình tạm ngưng hoạt động.
Các đơn vị thẩm mỹ luôn tuân thủ nghiêm.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng thời, lực lượng nhân viên y tế.
Của các đơn vị tích cực tham gia hỗ trợ.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Như tiêm vaccine, lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện các nhân viên y tế.
Của các đơn vị thẩm mỹ đã được tiêm vaccine đầy đủ.
Được tập huấn các kiến thức.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài ra, hiện nay.
Một số quận huyện trên địa bàn tp hcm.
Đã cơ bản khống chế được dịch bệnh.
Và Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã có kế hoạch mở cửa theo lộ trình.
Với đặc thù của chuyên khoa thẩm mỹ.
Người bệnh thường đến theo lịch hẹn.
Và số lượng người không đáng kể.
Nên không gây tụ tập đông người.
Vì các lý do trên, Sở Y tế tp hcm.
Kiến nghị ubnd tp.
Xem xét cho phép hoạt động thẩm mỹ.
Thực hiện tại các cơ sở như bệnh viện.
Phòng khám đa khoa, phòng khám chuyên khoa.
Được phép hoạt động trở lại kể từ ngày một tháng.
Và tuân thủ công tác an toàn.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo quy định.
Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết.
Thành phố phấn đấu hoàn thành tiêm mũi hai vaccine.
Cho người dân trong tháng mười một.
Và xúc tiến tìm nguồn vaccine cho trẻ em.
Qua 4 đợt giãn cách xã hội.
Hà Nội cơ bản kiểm soát tốt.
Tình hình dịch bệnh.
Ca f trung bình trong ngày.
Và điểm phong tỏa đã giảm dần.
Qua các đợt giãn cách, vùng xanh tăng.
Ông Chu Ngọc Anh cho biết.
Thành phố phấn đấu đến tháng 11.
Sẽ tiêm phủ mũi 2 vaccine ngừa covid mười chín.
Cho toàn bộ người dân.
Trên cơ sở vaccine được phân bổ.
Và xúc tiến tìm nguồn vaccine cho trẻ em.
Đồng thời, các biện pháp chống dịch.
Sẽ được điều chỉnh linh hoạt.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Nhằm đảm bảo an sinh xã hội.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp, người dân.
Bước đầu khôi phục sản xuất, kinh doanh.
Ổn định cuộc sống, được doanh nghiệp.
Người dân ủng hộ.
Hà Nội sẽ xây dựng kịch bản cụ thể.
Trên cơ sở giả soát khả năng, nguồn lực.
Phát triển từng lĩnh vực, phân công nhiệm vụ.
Đến từng ngành, đơn vị để triển khai.
Thực hiện, đảm bảo hoàn thành các mục tiêu.
Chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước.
Cũng trong những tháng cuối năm, Ủy ban nhân dân.
Thành phố sẽ chỉ đạo khẩn trương hoàn thiện.
Để báo cáo Trung ương đối với ba nội dung lớn.
Quy hoạch thành phố.
thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn đến 2050.
Nghị quyết mới về phương hướng.
Nhiệm vụ phát triển thủ đô giai đoạn hai nghìn hai mươi.
2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và đánh giá kết quả thi hành luật thủ đô.
Năm 2012 để nghiên cứu.
Đề xuất Quốc hội sửa đổi, bổ sung.
Ông Chu Ngọc Anh cũng nhấn mạnh.
Thành phố sẽ tăng cường chất lượng.
Hiệu quả quản lý quy hoạch, đất đai.
Trật tự xây dựng, trật tự đô thị.
Bảo vệ môi trường.
Hà Nội đẩy nhanh tiến độ các dự án hạ tầng.
Trọng điểm, phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Để vận hành tuyến đường sắt đô thị Cát Linh.
Chị L ở tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Bà chị 70 tuổi bị ung thư.
Thông thường 1 hoặc 2 tháng đều phải lên.
Thành phố Hồ Chí Minh tái khám lãnh thuốc.
Nhưng 2 tháng nay, ông không thể ra khỏi tỉnh.
Vì địa phương giãn cách xã hội để chống dịch.
Liên hệ địa phương xin đi khám bệnh.
Ông được hướng dẫn là phải xin chủ tịch huyện.
Chủ tịch huyện sẽ xin chủ tịch tỉnh xem xét.
Nếu được cấp giấy đi đường thì ông được ra khỏi tỉnh.
Sau khi đã xét nghiệm covid mười chín.
Và có kết quả âm tính.
Khám bệnh xong, muốn về lại địa phương.
Ông và người chở ông đi phải xét nghiệm lại.
Có kết quả âm tính lần nữa.
Đồng thời phải đi cách ly tập trung 14 ngày tự trả phí.
Gia đình bàn tính đủ đường.
Cuối cùng vẫn không đưa ông đi khám được.
Một phần vì không lo nổi chi phí.
Phí thuê xe, phí cách ly cho ông và tài xế.
Một phần vì sợ ông bị lây nhiễm chéo.
Ở khu cách ly.
Chưa kể ông ăn ngủ kém, không biết vào khu cách ly sẽ ra sao.
Cô Nguyễn Thị Loan.
Hiệu trưởng trường tiểu học số 1 Hương Chữ.
Thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Sau khi một học sinh lớp 3 trên 1.
Nghi mắc COVID-19, lực lượng y tế đã tiến hành.
Test nhanh cho 32 em cùng lớp.
Và tiến hành cách ly các em này tại trường.
Ngoài 32 học sinh nói trên.
Toàn trường có 25 giáo viên được test nhanh.
Các em học sinh còn lại trong trường cũng được test.
Theo khu vực chỗ ở cùng với gia đình.
Tạm thời, 32 học sinh lớp 3 trên 1.
Ở tại 6 phòng cùng với 6 giáo viên.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ban hành quyết định áp dụng các biện pháp.
Cấp bách phòng chống dịch đối với các khu vực.
Có nguy cơ cao lây nhiễm COVID-19.
Trên địa bàn phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà.
Để chống dịch sau khi ghi nhận.
Ca nhiễm COVID-19 tại địa bàn này.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã ghi nhận.
Ba trường hợp nghi nhiễm qua test nhanh kháng nguyên.
Dương tính với COVID-19.
Tại tổ dân phố La Chữ Trung, phường Hương Chữ.
Và đang chờ kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tỉnh Thừa Thiên Huế, tính đến nay.
Toàn tỉnh có 806 ca F0.
Trong đó, từ tỉnh thành phố khác chuyển đến là 7 ca.
Hiện đang điều trị 105 ca.
Đã điều trị khỏi cho 698 ca.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác.
Mà chúng tôi mới cập nhật.
Thai phụ 19 tuổi nhiễm ncov ở tuần thai 31.
Chuyển đến trung tâm hồi sức tích cực.
Người bệnh covid mười chín.
Thuộc Bệnh viện Phổi Trung ương.
Trong tình trạng suy hô hấp nặng, viêm phổi.
Lúc này, chỉ số SPO2 chỉ dưới.
90, tính mạng hai mẹ con bị đe dọa nghiêm trọng.
Sau khi hội trần chuyên khoa.
Một phòng mổ tạm thời lập tức được thành lập.
Trong khu điều trị của trung tâm.
Với sự tham gia của kíp mổ, gây mê.
Hồi sức nhi, hồi sức tích cực.
Cả nhóm sẵn sàng xử trí.
Khi có diễn biến xấu cho người mẹ và thai nhi.
Đồng thời có thể mổ lấy thai khi có chỉ định.
Thai phụ F đáp ứng không tốt.
Với thở mặt nạ oxy.
Nên chuyển sang thở oxy dòng cao.
Sau 7 ngày điều trị tích cực.
Tình trạng suy hô hấp của thai phụ.
Vẫn diễn biến nặng, đáp ứng kém.
Với máy thở HFNC.
Được tiếp tục chỉ định đặt ống nội khí quản, thở máy.
Các bác sĩ quyết định mổ bắt con.
Để cứu mẹ.
Em bé nặng 1,7 kg được chăm sóc đặc biệt.
Song người mẹ vẫn nguy kịch.
Được đặt máy chạy tim phổi nhân tạo ECMO.
Kết hợp với lọc máu.
Bác sĩ Vũ Văn Thành.
Phó giám đốc trung tâm cho biết.
Ba ngày đầu sau khi đặt máy ECMO.
Tình trạng người bệnh được kiểm soát.
Các thông số đều khá ổn định.
Khi cả ekip dần yên tâm hơn.
Tới ngày thứ năm, ống thông của người bệnh xuất hiện dịch máu.
Cả nhóm lại tất bật xử lý.
Theo dõi sát sao tình trạng mất máu.
Kiểm soát đông máu.
Tới ngày thứ 8, các chỉ số của người bệnh.
Đang được kiểm soát tốt.
Thì khó khăn mới ập đến.
Sản phụ có dấu hiệu tràn khí màng phổi bên phải.
Các bác sĩ tiếp tục phải đặt ống dẫn lưu khí khoang.
Bảy ngày điều trị sau sinh.
Người bệnh chuyển biến tích cực.
Tình trạng viêm nhiễm giảm.
Rối loạn đông máu và viêm phổi được cải thiện.
Tỉnh táo trở lại.
Tiếp sau đó, bệnh nhân cai được ECMO.
Rút ống nội khí quản và truyền thở HFNC.
Thở oxy gọng.
Kết hợp tập phục hồi chức năng hô hấp.
Hiện sau 45 ngày điều trị.
Tình trạng người bệnh ổn định.
Không khó thở, có thể tự thở khí trời.
Đi lại nhẹ nhàng trong phòng.
Cũng như tự sinh hoạt cá nhân.
Và đủ điều kiện ra viện, chăm sóc phục hồi.
Bác sĩ Thành chia sẻ, đây là trường hợp bệnh nhân.
Mắc covid mười chín nguy kịch đầu tiên.
Được điều trị bằng các kỹ thuật cao như thở máy.
Lọc máu liên tục, can thiệp ECMO.
Tại tỉnh Đồng Nai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nam cho biết.
Thực hiện xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp.
CDC Hà Nam tiếp tục phát hiện thêm 14 trường hợp.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh.
Gồm bệnh nhân 719 299.
Là nam giới sinh năm 2011.
Bệnh nhân hiện đang ở.
Tại phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Bệnh nhân học lớp 5.
Trường tiểu học Liêm Chính, là bạn học cùng lớp.
Với bệnh nhân 696144. Bệnh nhân.
bệnh nhân bảy trăm mười chín ba trăm linh
Là nam giới sinh năm 2003.
Hiện đang ở tiểu khu La Mát.
Thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
Tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân 719301 là nữ giới.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hiện đang ở tiểu khu Kiện.
Thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân 719302.
Là nữ giới sinh năm 1962.
Hiện đang ở tổ 7, phường Trần Hưng Đạo.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H là công nhân công ty xi măng Bút Sơn.
Bản tin toàn cảnh COVID-19.
Sáng 24 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Cục báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế.
Để có được thông tin chính xác nhất.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.